Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến ổ dịch đang diễn biến phức tạp tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng y tế quận Hoàn Kiếm đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Cho người trong khu vực bị phong tỏa Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và những vùng có nguy cơ cao.
Theo đó, trong ngày hôm nay, ngày 3 tháng 10, các đơn vị sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm lần hai.
Đối với nhân viên y tế, người nhà bệnh nhân và các hộ dân xung quanh để có hướng xử lý tiếp theo.
Nhằm đảm bảo các biện pháp khoanh vùng bóc tách các trường hợp nghi nhiễm.
Vào lúc 0 giờ 10 phút ngày hôm nay, 4 xe buýt đã rời Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đưa 136 trường hợp F1 về nơi cách ly tập trung.
Trước đó vào 21 h ngày hai tháng 10, khoảng 30 người đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Liên quan đến chạy thận ghép thận được trở về nhà.
Đoàn người được chia làm hai nhóm để đảm bảo phòng dịch.
Sau khi di chuyển tập trung các trường hợp F1, thành phố Hà Nội cũng sẵn sàng phương án.
Để chuyển hơn 1.000 người nhà bệnh nhân đi cách ly tập trung tại huyện Chương Mỹ và Thạch Thất.
Vào tối qua ngày 2 tháng 10, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức thông báo tạm ngừng tiếp nhận bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Sau khi ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 có liên quan đến bệnh viện.